Vâng, có thể thấy rằng trước tình hình dịch bệnh COVID-19 ngày càng diễn biến phức tạp thì một bộ phận người dân vẫn còn lơ là, mất cảnh giác, chưa ý thức được hết sự nguy hiểm của dịch bệnh nên có nơi có lúc việc chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh chưa được nghiêm.
Thế nhưng chỉ cần một vài hành động không đúng như vậy thì cũng có thể làm cho chính mình và người thân bị nhiễm bệnh.
Do đó, cùng với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La cũng đang căng mình triển khai nhiều biện pháp, phát hiện và xử lý nghiêm nhiều trường hợp cố tình vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Ngày 3 tháng 8, trong quá trình làm nhiệm vụ kiểm tra, kiểm soát tại khu vực tổ 8 phường Tô Hiệu, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố đã phát hiện cơ sở kinh doanh cà phê Big Cat.
Khu vực đồi Khau Cả.
Do bà Cát Thị Oanh làm chủ, đang kinh doanh dịch vụ cà phê giải khát cho 7 khách hàng tại quán.
Công an thành phố Sơn La đã tham mưu với Ủy ban nhân dân thành phố ra quyết định xử phạt cơ sở kinh doanh trên số tiền 15 triệu đồng và 7 khách hàng về hành vi vi phạm quy định trong phòng chống dịch.
Trước đó, ngày 1 tháng 7, Công an thành phố Sơn La cũng đã kiểm tra phát hiện xử lý vi phạm đối với cơ sở karaoke Bình Dương có địa chỉ tại số 229 đường Lê Đức Thọ do chị Phan Thị Hồng Sâm.
trú tại tổ 14 phường Quyết Thắng.
Thành phố Sơn La làm chủ và 19 người hát tại cơ sở do không chấp hành quy định phòng chống dịch COVID-19 với tổng số tiền phạt 38 triệu đồng.
Đây chỉ là hai trong số nhiều trường hợp cố tình vi phạm các quy định về phòng chống dịch bị lực lượng chức năng công an thành phố phát hiện xử lý trong 2 tháng trở lại đây.
Thực hiện công tác phòng chống dịch Covid, lực lượng công an phường Trường Lề đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường.
Trong đó có lực lượng.
công an tp sơn la đã phối hợp với lực lượng y tế và các đơn vị chức năng tiếp tục truy vết các diện đối tượng f một và tiến hành đưa đi cách ly tập trung cách ly theo quy định
Công an thành phố Sơn La đã phối hợp với lực lượng y tế và các đơn vị chức năng tiếp tục truy vết các diện đối tượng F1 và tiến hành đưa đi cách ly tập trung, cách ly theo quy định của Bộ.